Đa số người dân trong huyện đều hưởng ứng hướng phát triển mới này. Xưởng may Sơn Thìn, xã Nam Thượng là một trong những cơ sở sản xuất tạo công ăn việc làm cho người lao động.
Không chỉ phát triển sản xuất quy mô xưởng gia đình, xưởng may này còn nhận các hội viên nông dân tham gia lớp đào tạo nghề 3 tháng cho lao động nông thôn vào làm việc.
Nhận thấy thu nhập của trồng lúa, trồng ngô tương đối thấp, những lúc nông nhàn, người dân đã đăng ký học thêm nghề để trang trải cuộc sống gia đình.
Phúc Thọ là một trong số những huyện đi đầu và áp dụng thành công mô hình đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Với lợi thế địa phương có nhiều cơ sở sản xuất nghề lâu năm, trong đó chủ yếu là gia công các sản phẩm may mặc.
Nhiều học viên sau khi học xong đã tự mua máy móc, đầu tư nhà xưởng, lập các cơ sở gia công riêng.
Đây không chỉ là những mô hình giúp duy trì nghề truyền thống của địa phương mà còn tạo công ăn việc làm cho nhiều bà con.

nhiều học viên sau khi học xong đã tự mua máy móc đầu tư nhà xưởng lập các cơ sở gia công riêng
Các cơ sở có hoạt động giáo dục nghề nghiệp đáp ứng đầy đủ các điều kiện về đào tạo nghề theo quy định.
Để thực hiện đặt hàng đào tạo nghề cho lao động nông thôn theo quyết định của thành phố.
Đối với huyện riêng huyện Phúc Thọ thì chúng tôi luôn luôn phối hợp với phòng Lao động Thương binh Xã hội huyện.
Là cơ quan thường trực giúp Ủy ban nhân dân huyện về cái chương trình đào tạo nghề 1956.
Và căn cứ vào những cái nhu cầu của người lao động thì chúng tôi tiến hành.
Đào tạo theo đúng quy trình.
Quy trình ở đây đấy là chúng tôi sau khi phòng lao động báo cáo Ủy ban nhân dân huyện về cái chương trình đào tạo này.
Và chúng tôi phối hợp với phòng, phối hợp với ban chỉ đạo 1956 của cấp xã để khảo sát cái nhu cầu.
Và sau khi nắm bắt được nhu cầu thì chúng tôi tiến hành tuyển sinh, tiến hành làm hồ sơ.
Để đưa người lao động vào học theo đúng đối tượng, theo đúng cái nhu cầu mà người lao động đăng ký.
Theo Sở Lao động Thương binh.
Và xã hội thành phố Hà Nội, nhu cầu học nghề của lao động nông thôn trên địa bàn thành phố đã giảm.
Nhưng nhu cầu học nghề vẫn rất nhiều.
Chính vì thế, trong quá trình triển khai hoạt động dạy nghề, sở sẽ tiếp tục phối hợp với các địa phương.
Thực hiện tốt công tác điều tra, khảo sát nhu cầu học nghề của người lao động để làm căn cứ xây dựng chỉ tiêu.
và tổ chức dạy nghề đúng đối tượng.
Mô hình dạy nghề gắn với nhu cầu của thị trường, phù hợp với quy hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Đáp ứng nhiệm vụ tái cơ cấu ngành nghề, lĩnh vực, hướng tới mục tiêu giảm nghèo bền vững sẽ được nhân rộng, phát huy.
trong thời gian tới để giải quyết nhu cầu học nghề còn nhiều của người dân

Trong thời gian tới, để giải quyết nhu cầu học nghề còn nhiều của người dân thì các địa phương cần có những giải pháp nâng cao hiệu quả, chất lượng công tác dạy nghề, trong đó.
Nhà nước cần có chính sách khuyến khích, thu hút doanh nghiệp tham gia đào tạo và tuyển dụng lao động sau học nghề.
Bổ sung nguồn vốn vay để giải quyết việc làm thông qua ngân hàng chính sách xã hội.
Giúp lao động sau học nghề có thể tiếp cận nguồn vốn ưu đãi.
Ngoài ra, việc đầu tư nâng cấp cơ sở vật chất, trang thiết bị dạy nghề.
Thống nhất nội dung, chương trình dạy nghề ở các cơ sở đào tạo nghề cũng cần được tính đến.